Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các bộ ngành liên quan.
Về việc tập trung ứng phó với nắng nóng, hạn hán xảy ra gay gắt tại khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trước tình hình khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên thiếu hụt mưa nghiêm trọng.
Dung tích các hồ chứa chỉ còn từ 20 đến 60% dung tích thiết kế.
Riêng tại Ninh Thuận và Bình Thuận, dưới 20% ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh thành tiếp tục chỉ đạo, triển khai các giải pháp chống hạn và xâm nhập mặn.
Như tổ chức nạo vét kênh mương thủy lợi, tuyên truyền đến người dân chủ động tích chữ nước.
Đánh giá, kiểm kê nguồn nước phục vụ sản xuất, chủ động chuyển đổi những diện tích lúa đang gặp hạn sang cây trồng phù hợp.
Các bộ ngành liên quan chủ động các phương án giả soát, đảm bảo cấp nước cho người dân.